Cũng trong sáng nay tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu.
Chỉ đạo tại lễ khởi công xây dựng trụ sở 1 Công an tỉnh Quảng Ninh. Cùng dự buổi lễ có đồng chí.
Nguyễn Xuân Ký, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Trụ sở 1 Công an tỉnh Quảng Ninh được khởi công xây dựng với quy mô một tòa nhà làm việc.
Đa năng trung tâm gồm một tầng hầm và 13 tầng nổi với công năng làm việc, hội trường lớn.
Và các phòng họp nhỏ, trung tâm thông tin chỉ huy, phòng truyền thống, thư viện và các công trình phụ trợ khác.
Dự kiến công trình sẽ hoàn thành và đưa vào sử dụng trước dịp kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam 19 tháng 8 năm 2000.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, để xây dựng lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã quan tâm đầu tư cả về đội ngũ cán bộ.
Và cơ sở vật chất, tiềm lực hậu cần kỹ thuật, đã hoàn thành lập phương án sắp xếp lại.
Xử lý nhà đất an ninh và công tác quy hoạch sử dụng đất an ninh, quy hoạch xây dựng phòng cháy chữa cháy.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, đảm bảo đồng bộ thống nhất với quy hoạch chung của tỉnh Quảng Ninh.
Và quy hoạch đất an ninh của Bộ Công an.
Bên cạnh đó, cấp ủy chính quyền tỉnh Quảng Ninh đã dành sự quan tâm hỗ trợ đầu tư kinh phí xây dựng.
Mua sắm trang thiết bị phương tiện nghiệp vụ, công cụ hỗ trợ phục vụ công tác chiến đấu cho công an tỉnh.
Đặc biệt, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an đầu tư kinh phí thực hiện dự án đầu tư xây dựng trụ sở làm việc của Công an tỉnh khởi công hôm nay.
Đáp ứng yêu cầu làm việc cho cán bộ chiến sĩ công an tỉnh, dự án này chắc chắn sẽ làm thay đổi diện mạo Sở Chỉ huy Công an tỉnh Quảng Ninh.
Và phục vụ hiệu quả cho công tác chiến đấu của công an tỉnh.
Để công trình được hoàn thành đúng tiến độ, an toàn, bảo đảm chất lượng, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu chủ đầu tư.
Đơn vị tư vấn, nhà thầu thi công phải bám sát các mục tiêu yêu cầu, chấp hành đúng quy định của pháp luật.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm thực hiện nghiêm túc các cam kết về quyền và nghĩa vụ của các bên theo hợp đồng.
Các đơn vị chức năng liên quan của Bộ cần phối hợp chặt chẽ với chủ đầu tư trong quá trình thực hiện dự án.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc về thủ tục, kỹ thuật, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn và vệ sinh môi trường công cộng.
Tại địa điểm đầu tư xây dựng nâng cấp.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu Công an tỉnh Quảng Ninh nhanh chóng ổn định tổ chức bộ máy.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các nhiệm vụ chính trị được Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và cấp ủy chính quyền nhân dân tỉnh Quảng Ninh tin tưởng giao phó.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn cấp ủy chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã dành tình cảm, sự quan tâm sâu sắc đối với lực lượng công an nhân dân nói chung, công an tỉnh Quảng Ninh nói riêng trong thời gian qua.
Đồng thời mong muốn nhận được sự quan tâm hơn nữa trong thời gian tới.